Tại Tây Nguyên đang trong giai đoạn nắng nóng hạn hán kỷ lục.
Theo thống kê hiện nay thì toàn vùng Tây Nguyên có trên 40.000 hecta cây trồng các loại thiếu nước tưới.
Và trên 10.000 hộ dân thiếu nước sinh hoạt.
Một thực tế rất đáng báo động về tình trạng khô hạn năm nay đúng không ạ?
Vâng, thưa quý vị, đó đúng là những con số biết nói về thực tế khô hạn.
Và chính phủ cũng như các bộ ngành đã có những chỉ đạo và biện pháp hỗ trợ kịp thời.
Không để dân khát, dân đói và bị dịch bệnh do nắng hạn gay gắt gây ra.
Đây là yêu cầu của Phó Thủ tướng Chính phủ Nguyễn Xuân Phúc đặt ra trong buổi làm việc.
Với Ban chỉ đạo Tây Nguyên và lãnh đạo 5 tỉnh Tây Nguyên để đánh giá về tình hình.
Và đưa ra những giải pháp nhằm khắc phục hậu quả hạn hán trên địa bàn Tây Nguyên.
Tại buổi làm việc, Phó Thủ tướng Nguyễn Xuân Phúc nhấn mạnh, mỗi tỉnh trong khu vực.
Phải ban hành nghị quyết, chỉ thị chuyên đề về tình hình hạn hán hiện nay.
Với các biện pháp cụ thể đối với địa phương, qua đó hướng dẫn nhân dân nắm được tình hình.
Phải coi đây là nhiệm vụ chính trị hàng đầu của địa phương.
Về lâu dài, các bộ ngành địa phương phải điều tra quy hoạch việc sử dụng nguồn nước ở Tây Nguyên.
Trước mắt phải vận động tuyên truyền nhân dân sử dụng tiết kiệm và hiệu quả nước.
Cho sinh hoạt, vật nuôi và cây trồng.
Các hồ thủy điện, thủy lợi phối hợp với các địa phương để tính toán xả nước.
Hệ thống ngân hàng vào cuộc xem xét hoãn giãn cho dân các khoản vay để vượt qua lúc khó khăn này.
Về giải quyết gạo để nhân dân không bị đói, Phó Thủ tướng đồng ý hỗ trợ 4 tỉnh Tây Nguyên.
Mỗi tỉnh 500 tấn gạo cấp cho nhân dân.
Phó Thủ tướng chỉ đạo các đơn vị quân đội có giải pháp hỗ trợ người dân.
Báo cáo Bộ Quốc phòng xem xét nếu vượt quá thẩm quyền của quân khu.
Bên cạnh đó, quan tâm đến việc phòng chống cháy rừng, chủ động kiểm tra đánh giá thường xuyên.
Xuống tận cơ sở để nắm bắt tình hình cuộc sống của người dân để có giải pháp kịp thời.
Vâng, thưa quý vị, với sự quan tâm của chính phủ và sự vào cuộc quyết liệt của các bộ ngành.
Thì những khó khăn của người dân sẽ phần nào được khắc phục nhanh chóng.
Chị Đinh Hạnh này, chúng tôi cũng được biết là bên cạnh tình trạng hạn hán diễn ra.
Tại các tỉnh Nam Bộ và khu vực miền Trung Tây Nguyên.
Thì đến thời điểm này thì tình trạng xâm nhập mặn cũng đang phổ biến tại khu vực Nam Bộ.
Và bây giờ thì tình trạng xâm nhập mặn không còn chỉ ở Nam Bộ nữa.
Mà đã lan tới các tỉnh duyên hải miền Trung.
Theo thông tin mới nhất mà chúng tôi nhận được.
Đó chính là tình trạng xâm nhập mặn đã diễn ra tại huyện Ninh Khánh của tỉnh Khánh Hòa.
Hiện tại thì chính quyền địa phương cũng chưa có giải pháp cụ thể để giải quyết tình trạng này.
Tình trạng xâm nhập mặn đã xuất hiện sớm hơn so với mọi năm.
Tại khu vực giáp biển thuộc xã Vạn Long.
Nhiều diện tích trồng lúa đang giảm năng suất đáng kể do bị nhiễm mặn.
Nguyên nhân là do đập dâng Hải Triều đã xuống cấp nghiêm trọng.
Nhiều vị trí của đập đã bị hư hỏng sau các trận lũ.
Khi thủy triều lên, nước biển ăn sâu vào vùng đất sản xuất của người dân.
Theo thống kê, toàn xã hiện có khoảng 40 hectare đất sản xuất lúa, cây ăn quả bị nhiễm mặn.
Trong đó nhiều giếng nước của hộ dân trong khu vực cũng đã bị nhiễm mặn.
Ảnh hưởng lớn đến sinh hoạt.
Tình trạng xâm nhập mặn năm nay có thể sẽ diễn ra trên diện rộng.
Và tại rất nhiều địa phương ven biển của địa phương.
Trước những yêu cầu của Việt Nam.
Thì Trung Quốc đã xả nước thủy điện.
Nhưng việc đập thủy điện Cảnh Hồng của Trung Quốc tăng gấp đôi số lượng nước xả.
Đã không cải thiện được nhiều tình trạng hạn hán, mặn xâm nhập mặn gay gắt.
Tại khu vực đồng bằng sông Cửu Long.
Và điều này cho thấy hạn hán rất nghiêm trọng.
Và người dân thì rơi vào cảnh mùa màng thất bát.
Còn khi được mùa thì lại bị rớt giá.
Vâng, và tình trạng khô hạn năm nay cũng đã khiến cho khoảng 600 hecta chuối.
Của huyện Tuy An, tỉnh Phú Yên không được mùa, năng suất thấp.
Nhưng mà giá cả thu mua lại được thương lái đẩy lên cao hơn.
Và hầu hết chuối được thu mua mang sang Trung Quốc.
Tuy nhiên năng suất thấp mà giá cao thì cũng không được lãi nhiều.
Theo người dân ở các xã có diện tích trồng chuối nhiều như An Xuân, An Lĩnh và An Thọ.
Hiện nay mỗi xã có từ 2 đến 3 đại lý lưu động về tận dãy để mua chuối.
Sau đó bán lại cho thương lái.
Tuy nhiên, các đại lý lưu động chỉ mua chuối mốc và chuối đang vào kỳ ra trái.
Còn những giống chuối khác hoặc chuối chín thì không mua.
Giá bán chuối hiện nay khá cao, từ 6 đến 8 nghìn đồng một kg.
Cao gấp gần 2 lần so với giá bán chuối của những ngày bình thường.
Do vậy lượng chuối tiêu thụ tại huyện Tuy An vào thời điểm này tăng mạnh.
Bình quân mỗi ngày có thể tiêu thụ được từ 20 đến 25 tấn.
Toàn bộ chuối mua trong ngày được tập kết tại thị trấn Chí Thạnh.
Sau đó được tư thương chuyển sang xe container đưa qua Trung Quốc tiêu thụ.
Tiếp tục với những tin tức khác.
Một lượng lớn bánh kẹo không đảm bảo vệ sinh an toàn thực phẩm vừa bị phát hiện.
Và thu giữ tại cơ sở kinh doanh bánh kẹo Cao Thông.
Tại khu vực Thạnh Lợi, quận Phú Thứ, phường Phú Thứ, quận Cái Răng, thành phố Cần Thơ.
Cơ sở này do Cao Xuân Thông, thường trú tại phường Phú Thứ, quận Cái Răng, thành phố Cần Thơ, làm chủ.
Qua kiểm tra, lực lượng chức năng đã phát hiện số lượng lớn bánh kẹo các loại.
Ghi ngày sản xuất không đúng với thực tế và hết hạn sử dụng.
Khai thác nhanh với Cao Xuân Thông, lực lượng công an đã phát hiện một con dấu.
Mà Thông dùng để in khống ngày sản xuất và hạn sử dụng cho sản phẩm.
Tại thời điểm kiểm tra, chủ cơ sở đã không xuất trình được hóa đơn chứng từ của số bánh kẹo nói trên.
Cũng như giấy chứng nhận sức khỏe, tập huấn kiến thức an toàn thực phẩm.
Cùng thời điểm trên, tiến hành khẩn cấp kho hàng tại địa chỉ số 352 phường Phú Thứ, quận Cái Răng.
Cũng do Thông làm chủ.
Lực lượng chức năng đã phát hiện thêm một số lượng lớn thạch rau câu không có ngày sản xuất và hạn sử dụng.
Tại đây Thông cũng không xuất trình được giấy phép kinh doanh cho kho hàng nói trên.
Lực lượng chức năng đã tiến hành lập biên bản và tạm giữ số bánh kẹo nói trên để xử lý theo quy định của pháp luật. Vâng, chị Hạnh này, với một chiếc điện thoại thông minh như thế này thì chúng ta cũng đã.

Để cảnh báo tới người dân, nhưng dường như khi thủ đoạn này bại lộ thì các đối tượng lại đổi sang thủ đoạn khác và tính chất thì ngày càng tinh vi hơn.
Vâng, và những cái chiêu thức lừa đảo chiếm đoạt tài sản thông qua giao dịch điện thoại mà chúng tôi đề cập trong phóng sự sau đây.
Tuy không còn mới nhưng cách thức thực hiện lại rất khác so với trước đây.
Đó là nhằm vào các tiểu thương, tiếp tục là lời cảnh báo tới quý vị và các bạn.
Lợi dụng sự sơ hở từ hình thức giao hàng qua điện thoại của các chủ hàng buôn bán quần áo tại chợ Đồng Xuân.
Đối tượng Hoàng Thị Thơm, sinh năm 1985.
Khi vào khúc cua gần trụ điện số 39 đường Hạ Long, xe taxi bất ngờ lao lên vỉa hè, bay qua bờ kè chắn sóng và rơi xuống bãi đá phía dưới biển.
Vụ tai nạn khiến chiếc xe hư hỏng nặng, chị Thủy tử vong tại bệnh viện, tài xế bị thương nặng. Nguyên nhân dẫn đến vụ tai nạn là do tài xế chạy tốc độ cao, không làm chủ tay lái.
Tại Lâm Đồng, vào khoảng 7 giờ 30 phút ngày 24 tháng 3, tại đường Trần Phú, phường 3 thành phố Đà Lạt đã xảy ra vụ tai nạn liên hoàn.
Xe ô tô biển xanh 49B 0224 thuộc công ty xây lắp Viễn thông Đà Lạt do tài xế Đặng Bá Lự điều khiển chạy từ hướng Trần Phú đi Đào Ren đã gây tai nạn liên hoàn với ba xe máy.
Hậu quả, một người phải đi cấp cứu, xe ô tô và ba xe máy bị hư hỏng nặng.
Tại thời điểm gây tai nạn, lực lượng chức năng cũng đã đo được nồng độ cồn tài xế này vượt quá 0,499 mg trên một lít.
Phó Chủ tịch Ủy ban nhân dân thành phố Hà Nội Nguyễn Quốc Hùng vừa có công văn yêu cầu các sở ban ngành, Ủy ban nhân.
Các quận, huyện, thị xã và các đơn vị liên quan tăng cường thực hiện các giải pháp cấp bách nhằm ngăn ngừa tai nạn giao thông do xe ô tô tải gây ra.
Ủy ban nhân dân thành phố yêu cầu Sở Giao thông Vận tải chủ trì phối hợp với Công an thành phố, Ủy ban nhân dân các quận, huyện, thị xã tăng cường công tác kiểm tra việc thực hiện quy định của pháp luật về kinh doanh và điều kiện kinh doanh vận tải.
Tại các đơn vị kinh doanh vận tải hàng hóa, các doanh nghiệp, hợp tác xã và các chủ phương tiện có xe ô tô tải có khối lượng toàn bộ từ 10 tấn trở lên.
Sở Giao thông Vận tải, Công an thành phố chỉ đạo các lực lượng chức năng tăng cường kiểm tra, xử lý vi phạm trật tự an toàn giao thông.
Ủy ban nhân dân thành phố cũng yêu cầu Sở Thông tin và Truyền thông chủ trì phối hợp với Sở Giao thông Vận tải, Ủy ban nhân dân các quận, huyện, thị xã, Văn phòng Ban An toàn giao thông thành phố và các đơn vị liên quan tăng cường tuyên truyền, phổ biến các quy định của pháp luật về đảm bảo trật tự an toàn giao thông.
Kỹ năng lái xe an toàn đối với lái xe ô tô tải, các quy định về biển hiệu cảnh báo khi đỗ xe trong trường hợp khẩn cấp trên đường bộ, cảnh báo về các nguy cơ tai nạn giao thông.
Sở Tài chính chủ trì phối hợp với Văn phòng Ban An toàn giao thông thành phố, các sở ngành quận huyện thị xã và các đơn vị liên quan đảm bảo kinh phí phục vụ công tác tuyên truyền phổ biến giáo dục pháp luật về an toàn giao thông.